Quỹ đầu tư mạo hiểm Venture Capital không còn là khái niệm xa lạ trong giới khởi nghiệp.
Quỹ đầu tư mạo hiểm được khái quát là phương thức mà theo đó.
Nhà đầu tư hay những tổ chức chuyên môn hóa rót vốn vào những doanh nghiệp mới thành lập.
Chưa niêm yết trên thị trường chứng khoán, có tốc độ tăng trưởng cao.
Và thường sử dụng các công nghệ mới hiện đại đang cần tài trợ để phát triển sản phẩm hoặc quá trình tăng trưởng.
Nếu không có các quỹ đầu tư phát triển song song.
Thì các dự án khởi nghiệp sẽ khó có được thành quả mong muốn. Từ quỹ đầu tư thiên thần và bằng các cách mà gây quỹ mới bây giờ, crowding fund.
Các nhà đầu tư mua cổ phần, họ hoàn toàn có thể mở ra một hướng mới. Và tôi cũng nghĩ rằng các quỹ đầu tư mạo hiểm chắc chắn là các bạn giỏi hơn chúng tôi nhận ra cái này, và tôi muốn là cái sự thay đổi để sao cho bản thân mình là quỹ đầu tư nhưng mà tăng cái vế cùng đồng hành, cùng phát triển sản phẩm và phát triển doanh nghiệp với các startup. Hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam trong những năm vừa qua đã tăng trưởng ấn tượng cả về số lượng và chất lượng.
Với thống kê trên 90% các dự án khởi nghiệp thất bại thì vốn cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến con số thất bại kể trên. Đặc điểm chung của các mô hình khởi nghiệp của Việt Nam là ý tưởng tốt.
Vốn trong quá trình khởi nghiệp đang rất thiếu. Đây là bước vấn đề quan trọng nhất với Khánh. Khánh đang bế tắc ở cái chỗ mà nguồn vốn.
Thứ nhất là bản thân Khánh mình mới học ra trường.
Kinh nghiệm cũng ban đầu là đang còn phải học hỏi, chuyên môn cũng phải học hỏi.
Nhưng mà cái khó khăn với Khánh là cái vốn ban đầu của Khánh là bỏ ra là cũng lớn.
Và khi Khánh cần cái vốn để có một cái sự thu hút đối với cái ngành giáo dục là đổi mới công nghệ.
Mình bây giờ đối với thế hệ trẻ mầm non mình cũng phải đưa công nghệ vào.
Ở giai đoạn quan trọng là lúc gia nhập thị trường thì vốn được rót từ các quỹ đầu tư mạo hiểm.
Được coi là một trong những động lực chính để doanh nghiệp khởi nghiệp bứt phá, chiếm lĩnh thị trường.
Tiêu biểu có thể kể đến như Fastgo, một dự án gọi xe quy mô bài bản và mang thương hiệu cùng với tham vọng của người Việt trẻ.
FastGo có thể nói là một trong những ứng dụng mà có cái hàm lượng công nghệ và chất xám tốt nhất.
Đối với so với các.
Cái sản phẩm trên thị trường.
Thứ nhất là nó được xây dựng bởi một cái đội ngũ kỹ sư rất là dày dặn kinh nghiệm và phát triển hơn 3 năm rồi.
Cái thứ hai là nó thừa hưởng được cái công nghệ và cái hệ thống thanh toán của Nettech.
Đây là một trong những cái hệ thống mà có giải pháp thanh toán toàn diện nhất hiện nay mà không có cái ứng dụng nào của Việt Nam có.
Cái thứ ba nữa thì Phát Gâu cũng xây dựng một cái hệ thống gọi là.
Big Data và ứng dụng cái công nghệ trí tuệ nhân tạo để xây dựng và tự động đưa ra được các cái chính sách giúp cho cái việc là gọi xe nó thành công cao hơn.
Ra đời từ tháng 4 năm 2018, Fastgo đã nhanh chóng chiếm được thị trường riêng trong dịch vụ gọi xe bởi chiến lược kinh doanh riêng.
Am hiểu nhu cầu và thói quen của người Việt.
Nguyễn Hữu Tuất chủ trương cung cấp dịch vụ với chính sách tốt hơn.
Cho khách hàng, có những chương trình khuyến mại tốt, giá cước rẻ, thậm chí giờ cao điểm không tăng giá.
Khách hàng được bảo hiểm giá trị lên đến 200 triệu đồng.
Tôi thấy giá cả của Fastgo khá là hợp lý.
Ngoài ra thì cũng có rất nhiều mã khuyến mãi chi tiêu bằng thẻ nữa.
Nó rất hợp lý với những người mà có nhu cầu chi tiêu hay mua sắm bằng thẻ như tôi.
Với tôi là một người trẻ mà để có thể sử dụng được thì thứ nhất là chi phí.

Ví dụ như khi mà mình đi xe mà vào thời giờ cao điểm chẳng hạn, hoặc là vào thời tiết trời mưa hoặc là rét thì cũng không tăng giá phí.
Về sử dụng công nghệ thì có thể gọi là một người low tech chẳng hạn.
Thì sử dụng ứng dụng của người Việt thì sẽ rất là dễ dàng và đặc biệt thì ứng dụng rất dễ là đặt xe so với các ứng dụng đặt xe khác.
Sau gần 3 tháng hoạt động, với chiến lược kinh doanh hợp lý, Fastgo đã có trong tay thị phần riêng của mình.
với gần mười năm đối tác lái xe đơn giản
Đối tác lái xe đăng ký tham gia và hơn 50 khách hàng đăng ký ứng dụng.
Nhưng bài học của Gojek, Uber, Verto vẫn còn đó.
Thị trường gọi xe cạnh tranh vẫn rất khốc liệt.
Muốn tồn tại lâu dài, Fastgo đã có những tính toán riêng.
Việc gọi vốn từ những quỹ đầu tư mạo hiểm thời điểm đó là cần thiết để triển khai kế hoạch chiếm lĩnh thị trường.
May mắn khi Fastgo nhận được khoản đầu tư không nhỏ đến từ quỹ Vina Capital Venture.
Một quỹ đầu tư quy mô 100 triệu đô la tại Việt Nam.
Việc nhận rót vốn từ quỹ đầu tư đã giúp FastGo củng cố nguồn lực tài chính.
Và giúp công ty gia tăng thị phần, triển khai kế hoạch mở rộng dịch vụ.
Ra 8 thành phố lớn và toàn quốc vào năm hai nghìn.
Và đạt được mục tiêu có 5 tới 10 triệu người dùng trong 3 năm tới.
Ông Nguyễn Hữu Tuất, CEO Fastgo Việt Nam cho biết.
Sự hợp tác không chỉ giúp công ty có nguồn lực tài chính tốt.
Để mở rộng thị trường và hệ sinh thái dịch vụ nhanh hơn.
Mà còn mở ra nhiều cơ hội nhận vốn cho cộng đồng khởi nghiệp Việt Nam.
Hiện nay hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam đang phát triển.
Với hơn 40 quỹ đầu tư mạo hiểm hoạt động, gấp đôi so với năm 2000.
Nhiều tập đoàn lớn trong nước đã tham gia vào đầu tư mạo hiểm.
Như FPT, Viettel, Vingroup, CMC, Sun Group.
Năm 2018, tập đoàn VinaCapital đã thành lập quỹ đầu tư VinaCapital Ventures 100 triệu đô la.
Vingroup hỗ trợ khởi nghiệp và quỹ hỗ trợ nghiên cứu khoa học công nghệ.
Có mức đầu tư 2.000 tỷ đồng.
Quỹ đầu tư mạo hiểm có mức 300 triệu đô la.
Để hỗ trợ các ý tưởng sáng tạo, đột phá về công nghệ.
Hai trong số những dự án trong phóng sự nêu trên cho thấy.
Vai trò của các quỹ đầu tư.
Đặc biệt là quỹ đầu tư mạo hiểm trong cộng đồng khởi nghiệp.
Đây có thể coi là bà đỡ quan trọng trong quá trình lớn mạnh của mỗi dự án.
Chúng tôi sẽ đầu tư bằng chính cái chất xám.
Cái sự kết nối của chúng tôi dành cho các bạn start up.
Đơn giản là gì? Các bạn có ý tưởng, các bạn có con người triển khai.
Tuy nhiên các bạn lại rất thiếu các mentor giỏi.
Những người chuyên môn ở trên các lĩnh vực khác nhau về marketing.
Về sale, về bán hàng, rồi về quản trị tài chính, quản trị rủi ro, vân vân.
Nên là chúng tôi sẽ là người hỗ trợ cho các bạn những chặng đường đầu tiên như thế trước.
Theo báo cáo thường niên về tình hình đầu tư khởi nghiệp startup năm 2018 của Topica Founder Institute.
Năm 2018, các công ty khởi nghiệp Việt Nam đã nhận được 889 triệu đô la đầu tư trong 92 thương vụ.
với các quỹ đầu tư trong và ngoài nước, gấp 3 lần so với năm hai nghìn mười.
Cùng số thương vụ và gấp 6 lần năm 2009.
Số thương vụ được đầu tư tăng lên đáng kể, tuy nhiên không thể phủ nhận việc đầu tư còn rất khiêm tốn so với nhu cầu thực.
Và để được đầu tư, cần phải nhiều thời gian để một thương vụ đầu tư thành công.
Để khuyến khích các quỹ đầu tư phát triển mạnh mẽ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tổ chức Diễn đàn Quỹ đầu tư khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Thông qua đó, thể hiện chính sách rộng mở của chính phủ đối với các quỹ đầu tư.
Thứ nhất là chúng tôi cam kết sẽ đối thoại và thảo luận thường xuyên với cộng đồng các nhà đầu tư mạo hiểm.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan liên quan trong triển khai xây dựng các giải pháp thích hợp.
Nhanh chóng giải quyết các khó khăn để khơi thông và không ngừng tăng cường cái dòng vốn vào hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Thứ hai là thông qua Trung tâm đổi mới sáng tạo của quốc gia và các cái sáng kiến về phát triển nguồn nhân lực và đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp.
Chúng tôi cam kết sẽ hỗ trợ các cái khởi nghiệp, giới khởi nghiệp để các startup có nhiều cơ hội tiếp cận các cái nguồn tài trợ hơn để phát triển.
Đồng thời để các cộng đồng các nhà đầu tư có cơ hội tiếp cận với các cái cơ hội đầu tư chất lượng hơn.
Thứ ba, thông qua cái mạng lưới của tổ chức trong hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Thì chúng tôi cam kết sẽ hỗ trợ hết sức cho một cộng đồng đổi mới sáng tạo năng động.
Gắn kết và chất lượng cao ở Việt Nam và cả ở nước ngoài.
Để tất cả những người tham gia trong cộng đồng có được cơ hội học hỏi.
Nâng cao các cái kỹ năng tìm kiếm các nguồn tài chính và có được để và phát triển hoàn thiện ý tưởng công nghệ của mình, đặc biệt là các công nghệ chuyên sâu.
Diễn đàn là điểm nhấn thể hiện quyết tâm của Việt Nam trong việc tạo điều kiện để các quỹ đầu tư mạo hiểm đầu tư cho các start up Việt Nam.
Trong đó đã có nhiều cam kết đầu tư như quỹ Golden Gate Venture công bố tổng số vốn đầu tư dự kiến cho startup Việt trong 3 năm tới là 10.000 tỷ đồng.
VinaCapital ký kết thỏa thuận hợp tác chiến lược với hai quỹ của Hàn Quốc, dự kiến đầu tư 100 triệu đô la vào.
Startup Việt trong 3 năm tới. Các startup Việt.
Đang đứng trước cơ hội được đầu tư mạnh mẽ từ các quỹ đầu tư tại Việt Nam.
chính phủ cũng tạo điều kiện tối đa để tạo được cơ hội đầu tư mạnh mẽ từ các quỹ đầu tư tại việt nam
Phát triển ý tưởng kinh doanh.
Tuy nhiên cũng cần phải thấy rằng các dự án khởi nghiệp của chúng ta cần phải chuyên nghiệp hơn.
Ngoài ý tưởng, cần phải có những sự chuẩn bị về mọi mặt để thu hút các nhà đầu tư và chứng minh để họ thấy tính khả thi của dự án.
Hiện nay cơ hội dành cho các startup Việt Nam tiếp cận các quỹ đầu tư mạo hiểm là rất lớn.
Nhất là thông điệp của chính phủ đã đưa ra về cái sự hỗ trợ cũng như cái ủng hộ cho các quỹ này đến với Việt Nam.
Phần còn lại thách thức cũng rất lớn.
Rồi cải thiện cái kỹ năng trong giao dịch, trong cái chiến lược phát triển.
Cũng như phải tranh thủ nhiều cái tư vấn hỗ trợ từ các chuyên gia.
Thì chúng ta sẽ có được cái tiếng nói chung và có một cái sức hấp dẫn với các quỹ đầu tư mạo hiểm của quốc tế.
Quỹ đầu tư thì họ sẽ thấy kế hoạch của công ty.
Cái hướng đi để mình phát triển từ quý này qua quý sau hoặc là năm này qua năm sau.
Thì khi mà mình bắt đầu mình đi huy động vốn á.
Thì mấy quỹ đầu tư họ sẽ thấy là công ty này họ đưa một cái kế hoạch lên đây.
Rồi sau đó là họ thực hiện được theo cái kế hoạch.
Thì khi mà họ thấy được như vậy thì lúc đó nó tạo cho họ một cái tầm nhìn là.
Công ty này là công ty mà sẽ phát triển được tốt. Yes.
Với Best Capital và chúng tôi luôn luôn nhắm tới những cái dự án nào.
Tuy nhiên các bạn lại có những yếu tố là em sẵn sàng làm ra điều mới.
Và các em dám tiên phong trên cái con đường mà các em tạo ra sản phẩm dịch vụ mới.
Và đấy đúng theo tinh thần là đổi mới sáng tạo ở Việt Nam mình.
Và cũng như theo xu hướng của thế giới.
Và chúng tôi luôn luôn tìm kiếm những cái dự án không những cả về công nghệ đâu.
Thì chúng tôi vẫn luôn luôn tìm kiếm cả những ngành về truyền thống.
Chúng tôi chỉ quan tâm rằng là gì, cái sản phẩm dịch vụ của bạn có scale up được hay không.
Có mở rộng được hay không.
Bằng yếu tố công nghệ hay bằng một yếu tố chuỗi.
Hay là bằng yếu tố nào đó.
Thì bạn phải cố gắng tìm ra được cái phương pháp đó.
Dự án trong các năm tới.
Các start up giai đoạn đầu của Việt Nam.
Sẽ tiếp tục thu hút những khoản đầu tư lớn.
Với ước tính năm 2020 là 320 triệu đô la.
và năm 2021 là 440 triệu đô la.
Giới khởi nghiệp cần quỹ đầu tư mạo hiểm như một bàn đạp.
Trong giai đoạn dự án gia nhập thị trường.
để dự án có được một phương pháp
Có điểm tựa chinh phục thị trường.
Kinh nghiệm của thế giới đã cho thấy.
Sự phát triển kinh tế của các nước.
Có đóng góp rất lớn của các đột phá khởi nghiệp.
Thành công từ kinh doanh mạo hiểm.
Và với vai trò bệ đỡ.
Các quỹ đầu tư khởi nghiệp tại Việt Nam.
Sẽ trực tiếp hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.